Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay.
Đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài trở về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự và lệnh khám xét đối với 4 bị can, bao gồm.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 2.
Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 3.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 4.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên hệ làm việc